Liên quan đến vụ hỏa hoạn nghiêm trọng khiến 5 người tử vong, 2 người bị thương.
Xảy ra vào dạng sáng qua tại khu tập thể B9 Kim Liên, phố Phạm Ngọc Thạch, quận Đống Đa, Hà Nội.
Bước đầu, Công an thành phố Hà Nội xác định nguyên nhân cháy là do chập điện ắc quy xe máy.
Như chúng tôi đã đưa tin vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 21 tháng 4, nhận tin báo cháy.
Lực lượng chức năng đã huy động một xe chỉ huy, 4 xe chữa cháy cùng lực lượng đến hiện trường dập lửa cứu người.
Sau 13 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Dù đám cháy không lớn, lực lượng chữa cháy có mặt kịp thời và dập tắt sớm, nhưng do căn nhà dạng ống nhỏ không có đường thoát nhiệt.
Khiến nhiệt độ cao và khói bốc nhanh dẫn đến 5 người chết, 2 người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ hỏa hoạn xảy ra, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh gửi lời chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình người bị nạn.
Yêu cầu các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.